Hôm qua trên đoạn đường thuộc tỉnh lộ 623B thuộc thôn Mỹ Thạnh Nam, xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng. Một xe tải tông nhà dân làm hai người bị thương.
Ô tô tải mang biển số 76C04125 do tài xế Phạm Đề, 40 tuổi, ở thôn 2, xã Nghĩa Sơn, huyện Tư Nghĩa điều khiển. Trên xe có phụ xe tên là Phạm Văn Bi, 28 tuổi, ở cùng thôn Nghĩa Sơn.
Trong lúc lưu thông do buồn ngủ đã lạc tay lái đâm vào khu dân cư, gây sập toàn bộ hệ thống hàng rào, cổng ngõ của nhà người dân. Rất may đoạn đường lúc này vắng người qua lại. Vụ tai nạn làm tài xế Phạm Đề và phụ xe Phạm Văn Bi bị thương nặng, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.